Đến 7.000 đồng một lít sữa bò, một mức giá thấp hơn cả giá thành sản xuất.
Đó là mức giá thu mua sữa nguyên liệu tại Ba Vì, vùng nuôi bò sữa tập trung lớn nhất nhì miền Bắc.
Với mức giá được ví von là thấp hơn cả giá nước lọc, người nuôi bò ở đây đang hết sức khó khăn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một buổi thu mua sữa tại trạm thu mua xã Vân Hà, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Dù người dân tấp nập mang sữa tới giao, song không ai tỏ ra vui vẻ.
Nguyên nhân là do giá sữa thu mua mà công ty cổ phần sữa quốc tế IDP đưa ra quá thấp.
những hộ mà nó vi sinh như thế thì nó chỉ đạt sáu bảy nghìn
nhưng cái tình hình đấy thì nói chung là cái tinh thần của bà con nghe nó không ổn định lắm
Nó chỉ đạt được 6-7 nghìn. Trước cái tình hình đấy thì nói chung là về cái tinh thần là bà con là nghe nó không ổn định nữa. Người ta không tha thiết với lại chăn nuôi lắm.
Khó khăn là chủ yếu là cái lợi nhuận nó thấp thì bản thân gia đình tôi cũng bán hết.
Cái giá sữa thu mua bây giờ nó thấp quá.
Thì nói chung là gia đình tôi cũng phải khó khăn về cái công việc làm ăn.
Chúng tôi cũng phải đi làm thêm.
Công ty IDP hiện đang thu mua tới 80% sản lượng sữa ở Ba Vì.
Với vị thế đó, IDP không chỉ hạ giá thu mua xuống tới mức tối thiểu.
Mà còn lấy lý do là sữa không đạt chất lượng để hạ thấp giá hơn nữa.
Kết quả là có nhiều hộ phải bán sữa với giá 6 đồng, thậm chí 5 đồng một lít.
Điều đáng nói là nhiều chỉ tiêu chất lượng IDP đưa ra cao hơn hẳn.
So với chỉ tiêu của Vinamilk.
Hay Cô gái Hà Lan.
Việc đánh giá chất lượng sữa cũng do chính IDP thực hiện.
Mà không có sự giám sát của chính quyền hay đơn vị độc lập.
Đánh giá chất lượng sữa để đảm bảo cái chất lượng sữa là tốt.
Tuy nhiên cái đánh giá chất lượng sữa có máy kiểm tra chất lượng độc lập tại chỗ.
Để đánh giá một cái cách công bằng và khách quan ấy.
Đơn vị thu mua chưa thực hiện được.
Hiện tại thì nếu để công bằng và khách quan.
Thì cũng nên là có cái máy đánh giá chất lượng tại chỗ để thông báo cho bà con nhân dân.
Và có cái đơn vị giám sát cái việc thực hiện của công ty thu mua.
Với mức giá sữa sụt giảm, hàng loạt hộ nuôi bò ở Ba Vì đã phải bán bò, chuyển nghề.
Thống kê mới nhất của Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì cho thấy.
hiện đàn bò của huyện chỉ có bảy năm trăm linh con giảm hai mươi so với năm ngoái

Theo lãnh đạo huyện Ba Vì, chỉ có thay đổi phương thức chăn nuôi.
Tăng quy mô đàn bò mỗi gia đình để cải thiện năng suất thì người dân mới không bị lỗ vốn. Với cái tình hình này.

theo lãnh đạo huyện ba vì huyện ba vì đã có bảy năm trăm linh con giảm hai mươi so với năm ngoái
Nông dân đã phải đi vay vốn lên tới hàng chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu đồng để mua bò, làm chuồng, đầu tư thiết bị.
Nếu như bán bò, họ không thể trả hết nợ, trong khi hệ thống chuồng trại lại bị bỏ phí.